Tội liên quan đến an ninh quốc gia, phạm nhân được đề nghị đặc xá trong trường hợp đặc biệt, các phạm nhân trong các vụ án Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực Trung ương theo dõi, chỉ đạo và các trường hợp dư luận quan tâm. Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cho biết, thực hiện quyết định của Chủ tịch nước, các đơn vị địa phương đã thực hiện nghiêm quyết định đặc xá và hướng dẫn của Hội đồng tư vấn đặc xá, hướng dẫn của Bộ Công an, đã lập được danh sách đề nghị đặc xá gửi về Ban chỉ đạo về đặc xá năm 2022 của Bộ Công an.
Các tổ thẩm định đã thẩm định hồ sơ, cho ý kiến đối với từng trường hợp được đề nghị đặc xá, tuyệt đối không để sót những người đủ điều kiện, không để lọt những người không đủ điều kiện vào danh sách đề nghị đặc xá.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng trực tiếp làm việc với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về trật tự xã hội về việc cấp căn cước công dân cho người được đặc xá.
Có văn bản thông báo ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng và chuyển danh sách các phạm nhân đủ điều kiện đặc xá cùng với dữ liệu phạm nhân liên quan để chủ động thu thập dữ liệu dân cư, làm các thủ tục cấp căn cước công dân cho người được đặc xá kịp thời.
Chỉ đạo cơ quan thi hành án hình sự công an cấp tỉnh, các trại giam, trại tạm giam thuộc Bộ Công an phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương trong việc thu nhận hồ sơ, phục vụ việc cấp căn cước công dân nhanh chóng, thuận lợi, đạt kết quả tốt.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng cũng đã phối hợp với công an các địa phương để tiếp nhận người được đặc xá, tạo công ăn việc làm, giúp họ ổn định cuộc sống.
Nhân 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Việt Nam ngày 19 tháng 8 năm 1945, ngày 19 tháng 8 năm 2022, Công an tỉnh Cà Mau và Hội Nhà báo tỉnh Cà Mau tổ chức lễ tổng kết và trao thưởng giải báo chí viết về xây dựng phong cách người công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc lần thứ 19 năm 2022.
Đây là lần thứ 19 Công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng Hội Nhà báo Việt Nam tỉnh Cà Mau tổ chức giải báo chí viết về người công an nhân dân và phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc. Qua đó phản ánh những khó khăn vất vả trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, qua đó lan tỏa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tham gia giải lần này có 35 tác phẩm thuộc các loại hình thức báo in, điện tử và truyền hình.
Trong đó, ở thể loại phát thanh truyền hình, tác giả Hoàng Giang, đơn vị công an tỉnh Cà Mau đạt giải nhất với tác phẩm Việc nhẹ lương cao, việc làm nguy hiểm nơi xứ người.
Thưa quý vị, cùng với lực lượng quản lý xuất nhập cảnh trên cả nước, thời gian qua Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Thái Nguyên đã huy động tối đa nhân lực, thiết bị, nỗ lực quyết tâm thực hiện có hiệu quả đợt thi đua 90 ngày đêm.
Cấp hộ chiếu phổ thông.
Không gắn chip điện tử cho công dân, đảm bảo công khai, minh bạch, nhanh chóng, tiện lợi, giảm chi phí, tiết kiệm thời gian cho người dân.
Ngay từ đầu giờ sáng, tại bộ phận tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính của Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Thái Nguyên, có rất đông người dân đến làm thủ tục cấp hộ chiếu.
Để kịp thời giải quyết công việc, cán bộ chiến sĩ đội quản lý xuất nhập cảnh, phòng an ninh đối ngoại đã khẩn trương tiếp nhận hồ sơ, hướng dẫn người dân thực hiện các quy trình thủ tục kê khai cấp hộ chiếu.
Sau một thời gian dừng tiếp nhận cấp hộ chiếu phổ thông theo mẫu cũ để chuẩn bị cho việc cấp hộ chiếu phổ thông theo mẫu mới thì số lượng người dân đến làm hộ chiếu tăng đột biến so với trước đây.
Tuy số lượng cán bộ tiếp nhận và xử lý hồ sơ còn ít, nhưng với quán triệt tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Thì toàn thể cán bộ chiến sĩ làm công tác tiếp nhận hồ sơ cấp hộ chiếu chúng tôi đã nỗ lực làm thêm ngoài giờ, thậm chí cả ngày nghỉ, trực tiếp khai tờ khai điện tử cho công dân.
Đồng thời, quá trình tiếp nhận và giải quyết thủ tục hành chính với tinh thần công vụ, thực thi công vụ một cách nhanh nhất, chính xác, hiệu quả, đảm bảo đúng quy trình, quy định của Bộ Công an.
Đợt thi đua 90 ngày đêm cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử cho công dân được Công an tỉnh triển khai từ ngày 20 tháng 6 năm 2022.
đến ngày 20 tháng 9 năm 2022.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, Công an tỉnh đã huy động cán bộ, chiến sĩ, trang thiết bị máy móc và phương án cụ thể, kịp thời cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử cho công dân.
Xuất cảnh lao động, học tập, du lịch, v v, đảm bảo công khai, minh bạch, tiện lợi cho người dân.
Bên cạnh đó, để tiết kiệm thời gian, chi phí, giúp người dân không phải đến trực tiếp để nộp tờ khai, chụp ảnh.
Cán bộ chiến sĩ phòng an ninh đối ngoại đã đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn người dân thực hiện thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia, cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Hôm nay tôi đến đây để xin cấp hộ chiếu lần đầu và tôi thấy tinh thần của các chiến sĩ ở đây là rất là nhiệt tình và hướng dẫn tôi qua dịch vụ công là rất là chi tiết, tôi làm rất là nhanh chóng.
Và khi hoàn tất hồ sơ thì báo tin nhắn về điện thoại của tôi luôn để đăng ký và hoàn tất hồ sơ xong xuôi.
Việc hồ sơ được số hóa khi người dân đăng ký cấp hộ chiếu qua cổng dịch vụ công còn giúp cán bộ chiến sĩ làm hộ chiếu giảm áp lực trong quá trình quản lý hồ sơ, giấy tờ, hạn chế sai sót, đáp ứng yêu cầu cải cách thủ tục hành chính là giảm thời gian chờ đợi nộp hồ sơ, giảm số lần đi lại của công dân.
Đơn vị đã tập trung bố trí cán bộ và phương tiện kỹ thuật để phục vụ tốt nhất công tác tiếp nhận hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu, đảm bảo hồ sơ được tiếp nhận và giải quyết một cách nhanh chóng, kịp thời, chính xác, đáp ứng được yêu cầu nguyện vọng chính đáng của người dân.
Đồng thời, đơn vị cũng tiếp tục đẩy mạnh công tác cải cách hành chính và thực hiện các quy chế dân chủ trong tiếp nhận và giải quyết các thủ tục hồ sơ.
Sau gần 2 tháng triển khai đợt thi đua, từ ngày 20 tháng 6 đến 18 tháng 8.
Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Thái Nguyên đã tiếp nhận làm thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông và trả trên 4.000 hộ chiếu cho công dân, đảm bảo công khai, minh bạch, nhanh chóng, tiện lợi, góp phần cải cách thủ tục hành chính.
Hướng tới hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ của tỉnh Thái Nguyên đã đề ra trong triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử, phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định tạm giữ hai đối tượng liên quan tới vụ 40 người nhập cảnh trái phép.
Cảnh sát thành phố Panka thuộc bang Bihar, Ấn Độ vừa triệt phá băng nhóm giả làm cảnh sát để tống tiền hàng trăm người. Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
tòa án nhân dân vẫn còn chủ quan trong việc thực hiện tiêm vaccine mũi ba mũi bốn như tại phường phương liên quận đống đa

nhưng số người đến tiêm thực tế là ít hơn nhiều dù trước đó phường đã liên tục tuyên truyền cho người dân bằng nhiều hình thức khác nhau

Đa, trong ngày đầu tiên triển khai tiêm vaccine mũi 4, kế hoạch đưa ra là tiêm cho khoảng 800 người, nhưng số người đến tiêm thực tế là ít hơn nhiều, dù trước đó phường đã liên tục tuyên truyền cho người dân bằng nhiều hình thức khác nhau.

Vũ khí hiệu quả trong việc phòng chống dịch bệnh.